Ngày 14 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định cho đóng cửa, tạm dừng phục vụ khách tham quan các điểm di tích lịch sử văn hóa trên địa bàn.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, Ủy ban Nhân dân thành phố, thị xã và các huyện sẽ thực hiện chỉ đạo này cho đến khi có thông báo mới thay thế.
Trong thời gian qua, hàng ngày, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vẫn tiến hành vệ sinh, khử khuẩn hàng ngày trước giờ mở cửa và đầu giờ chiều để phục vụ du khách.
Trong ngày, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã phát thông báo tạm dừng tổ chức lễ hội Điện Huệ Nam.